Đông Sơn là xã miền núi của thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình. Phần lớn diện tích nông nghiệp của xã Đông Sơn bị khô hạn, cho nên năng suất lúa hoa màu của xã thường thấp, khiến đời sống của người dân nơi đây gặp nhiều khó khăn.
Từ năm 2005 đến nay, xã Đông Sơn chuyển một phần lớn diện tích nông nghiệp sang trồng đào phai để bán trong dịp Tết đến xuân về.
Sau hơn 10 năm, cây đào phai Đông Sơn đã khẳng định vị thế và nâng hiệu quả kinh tế, góp phần nâng cao thu nhập cho người dân nơi đây.
Theo người dân Đông Sơn, hàng năm cứ vào dịp đầu tháng Chạp, nhiều đoàn khách từ mọi miền đất nước đã tới Đông Sơn để mua đào Tết.
Không ít thương lái đến đặt mua cả vườn đào để trở đi khắp các tỉnh trong nước để bán. Đã nói đến chơi hoa đào thì theo như cái bản chất của những người chơi.
Hoa đào phai của Đông Sơn chúng tôi là cái độ vẻ đẹp của nó là nó rất đầy đủ ý nghĩa. Hiện nay, đào phai Đông Sơn đang dần khẳng định thương hiệu trên thị trường, mang lại hiệu quả kinh tế cao cho người dân địa phương.

Cây đào phai đã và đang từng bước đem lại hiệu quả kinh tế cao, hiện là cây hàng hóa có giá trị nhất trong các cây trồng của xã, giúp hàng nghìn hộ nông dân trong xã thoát đói, giảm nghèo.